Liền kề giá hàng chục tỷ đồng, 10 năm không người ở.
Vì sao lại có thực trạng trên?
Đây có phải hệ quả của việc thiếu tầm nhìn quy hoạch, xây dựng?
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội có hàng trăm dự án khu đô thị đang được xây dựng hoàn thiện.
Nhưng không ít trong số đó là các khu đô thị bị bỏ hoang, hàng chục năm không có người ở.
Chỉ tính riêng trên địa bàn huyện Hoài Đức đang có 12 dự án khu đô thị được xây dựng, hoàn thiện.
Tuy nhiên có đến một nửa các dự án chỉ lác đác người dân về sinh sống, còn lại là bỏ hoang, đặc biệt là phân khúc nhà biệt thự, nhà liền kề.
Điển hình là khu đô thị Nam An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội với quy mô 2.
280 ha. Dù đã được xây dựng hàng chục năm, song giờ đây vẫn tồn tại hàng trăm biệt thự bỏ hoang.
Bằng mắt thường cũng có thể thấy những căn biệt thự này đã xây xong phần thô nhưng chưa được hoàn thiện.
Xuống cấp, cỏ cây mọc um tùm.
Trên sàn giao dịch bất động sản, những căn biệt thự này không có giá dưới 10 tỷ đồng.
Tương tự là những khu đô thị như.
Deco, Vân Canh, Vườn Cam, Hoa Phượng của Hoài Đức.
Khu đô thị Cầu Bươu, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Dù được xây dựng cách đây hàng chục năm, nhưng nhiều căn biệt thự vẫn bị bỏ hoang.
Tôi thấy là xây dựng những cái khu như thế này thì mất rất nhiều thời gian, rất nhiều tiền bạc.
Mà trong khi đấy lại bỏ không cái này thì tôi thấy rất là lãng phí.
Mà trong khi đó thì rất nhiều người là hiện tại là không có nhà ở.
Mà người ta cũng không thể tiếp cận mà mua được với cái giá là.
Vì giá nó là quá cao.
Mới đầu thì các anh triển khai cái sơ đồ thiết kế, bản vẽ và có cái mô hình như thế.
Thì bà con tin tưởng là sẽ đáp ứng được cái nhu cầu sinh hoạt cho các con sinh hoạt cuộc sống hàng ngày.
Và con cái học tập, con cháu học tập.
Thế nhưng đến nay là coi là vẫn cứ 11 năm nay vẫn gần như là nguyên lác đác một vài nhà đến ở thôi.
Thế còn nói chung là tất cả các hệ thống ban quản lý dự án thì bảo vệ rất là sơ sài.
Nên là ra vào.
Thế rồi nói chung là cuộc sống đây là bà con gặp nhiều khó khăn, nhất là vấn đề là an ninh trật tự.
Bỏ hoang từ năm 2001 mà coi như an ninh đây thì không được tốt.
Đây trường học là không có, nhà mẫu giáo, nhà trẻ không có.
Dở khóc dở cười hơn là người dân sinh sống tại khu đô thị Vân Canh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Dù đã được giao nhà hàng chục năm nay, nhưng người dân vẫn phải sống trong cảnh thiếu điện, thiếu nước sạch, đường xá nham nhở.
Do chủ đầu tư chưa hoàn thiện hạ tầng.
Cùng với đó là hàng chục căn liền kề bỏ hoang, xuống cấp.
Đây cũng là địa điểm thường xuyên bị kẻ gian đột nhập, trộm cắp, phá hoại.
Thậm chí để bảo quản tài sản, người dân phải hàn sắt bịt kín các ô cửa sổ.
Mình nhận nhà từ năm.
Thì như cam kết với chủ đầu tư thì sau 2 năm sẽ bàn giao đầy đủ hạ tầng cũng như là bàn giao nhà đầy đủ.
Nhưng mà đến nay cũng là.
10 năm rồi, và bây giờ đấy các bạn thấy xem ở đây nhà cửa bây giờ vẫn bỏ hoang.
Chưa bàn giao cho nhà đầu tư.
Cụ thể ví dụ như tôi ở đây cũng có hai căn liền kề ở đây bây giờ.
Nhà cửa bây giờ lắp xong bây giờ chưa bàn giao.
Và hạ tầng thì cỏ mọc, điện nước, nước nôi, nước sạch nhiều chỗ còn chưa có tới nơi.
Ví dụ như tại chỗ tôi đang đứng đây là hiện tại chưa có nước sạch cấp vào đến đây.
Một số nhà bây giờ đi vào khai thác sử dụng thì là phải khoan giếng, không có nước để sử dụng.
Hiện tại thì khu vực này nó bỏ hoang được khoảng 10 năm rồi.
Hạ tầng thì thiếu, thì điện nước thì không có.
Với đường xá thì nó bị ngập, bỏ hoang thì cỏ giả với muỗi giãn nó nhiều.
Trước những vấn đề người dân phản ánh, phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi với đại diện Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức.

Hiện nay thì trong cái tuần vừa qua thì chúng tôi.
Cũng căn cứ vào cái nội dung phản ánh của cử tri.
Chúng tôi cũng đã có cái làm việc trực tiếp với chủ đầu tư khu đô thị Hút và Ủy ban xã Vân Canh.
Để tiếp tục đôn đốc cái việc khớp nối cái hạ tầng tiêu thoát nước giữa cái khu đô thị và cái tuyến đường vành đai 3.5 mà huyện đang triển khai.
Cũng như là tăng cường công tác quản lý an ninh trật tự trong cái khu đô thị hút.
Chúng tôi cũng yêu cầu là công an Vân Canh cũng như là.
Ủy ban xã Vân Canh là thường xuyên tăng cường công tác tuần tra kiểm tra, phối hợp chặt chẽ với ban quản lý.
Cũng như là chủ đầu tư của khu đô thị Good giải quyết những cái vấn đề mà còn tồn tại trong khu đô thị.
Từ thực trạng trên, có thể thấy tình trạng các dự án khu đô thị bỏ hoang tại thành phố Hà Nội là phổ biến.
Nhiều khu đô thị có vị trí vàng được đầu tư xây dựng với những căn biệt thự liền kề giá trị hàng chục tỷ đồng.
Vậy nhưng lại bỏ hoang một cách lãng phí.
Trong khi nhiều người dân thu nhập thấp hoặc trung bình lại rất khó khăn để sở hữu một bất động sản.
Đây là nghịch lý tồn tại nhiều năm nay, không chỉ riêng tại Hà Nội mà còn nhiều tỉnh thành khác trên cả nước. Có nguyên nhân khách quan và chủ quan.
trong khi nhiều người dân thu nhập thấp hoặc trung bình lại rất khó khăn để sở hữu một bất động sản
Ta bán là chúng ta không quan tâm đến những cái hạ tầng xã hội, chẳng hạn bệnh viện, trường học hoặc là những cái tiện ích khác. Nhiều khi là chúng ta làm chậm so với cái phát triển của đô thị, cho dẫn đến cái hệ quả là gì, là nhà tuy là xong, làm xong nhưng mà dân không về ở được, bởi vì là cái hạ tầng kỹ thuật chưa xong. Theo quy định, các dự án khu đô thị bên cạnh việc quy hoạch xây dựng nhà ở thương mại, nhà ở xã hội thì chủ đầu tư cũng phải thực hiện các công trình phụ trợ đi kèm như trường học, cây xanh, bệnh viện, trung tâm thương mại, bãi xe.
Nhưng hiện nay, dường như đa số các chủ đầu tư dự án đang chỉ quan tâm đến lợi ích kinh doanh, chú trọng xây dựng nhà ở thương mại.
Còn các công trình phụ trợ chưa được quan tâm đầu tư xây dựng dẫn đến nhiều bất cập, bức xúc cho người dân.
Cái hiện tượng mà để hoang.
Hóa thì có thể nói rằng là trước mắt thiệt hại đầu tiên là phải nói là của nhà nước.
Không khai thác được đấy, cho nên là nó cũng có tác động đến cái phát triển kinh tế xã hội.
Cái thứ hai nữa là nó tác động đến chính những cái người đang là chủ sử dụng những cái biệt thự, những cái nhà đất như vậy.
Và nó tạo ra một cái sự bất công trong xã hội hiện nay.
Nhiều người thì có nhà.
Nhưng để hoang hóa. Nhưng mà hiện nay rất nhiều người, nhất là đối tượng nhà ở xã hội, 11 các đối tượng thuộc nhà ở xã hội đó thì hiện nay lại không có nơi ở.
Quận Hoàng Mai, một trong những quận huyện của thành phố Hà Nội có nhiều dự án khu đô thị chậm triển khai.
Đi kèm với đó là những câu chuyện bi hài.
Trong đó, tháng 8 năm 2022 vừa qua, người dân sinh sống tại phường Hoàng Liệt đã phải bốc thăm may rủi cho con vào trường mầm non công lập.
Nguyên nhân là do phường Hoàng Liệt thiếu trường học.
Thiếu ở đây không phải do trong quy hoạch khu đô thị không có, mà do chủ đầu tư trong quá trình thực hiện dự án đã bỏ quên các hạng mục phụ trợ như trường học.
Qua tìm hiểu, phóng viên được biết, trên địa giới hành chính phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai có 3 khu đô thị, gồm khu đô thị Linh Đàm, khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp, khu đô thị Tây Nam Linh Đàm.
Các khu đô thị này đều do chủ đầu tư là.
Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Nhà và Đô thị, gọi tắt là HUD, thực hiện.
Theo quy hoạch, ba khu đô thị này sẽ được dành ra khoảng 10 lô đất để xây dựng trường học.
Vậy nhưng cho đến nay, hơn một nửa những khu vực này vẫn án binh bất động.
Nghịch lý hơn, qua tìm hiểu, 2 lô trong số 10 lô đất để xây dựng trường học.
Phóng viên phát hiện một lô C1TH3 hiện trạng là nghĩa trang vẫn đang được người dân sử dụng.
Lô còn lại là F4 TH2, một phần diện tích nằm trên ao Đình Bằng A, phường Hoàng Liệt.
Với di tích ao đình hàng trăm năm tuổi.
Từ đây không khỏi khiến dư luận đặt ra câu hỏi về tính khả thi khi chủ đầu tư quy hoạch lập dự án.
Phải chăng những công trình phụ trợ như trường học không đem lại nhiều lợi ích kinh tế?
Nên đang bị bỏ quên.
Điển hình là một cái ô khoảng 1,3 ha.
Ha C1 TH3 ở khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp.
Trong đó thì ban đầu thì ô này chức năng ban đầu khoảng 1,8 hectare.
Nhưng mà trong đó có khoảng 7.000 mét thì lại là một cái nghĩa trang chưa di rời được các ngôi mộ và giải phóng mặt bằng.
Nghĩa trang này nó cũng rất là đặc thù.
Nghĩa trang này đặc thù là vì nó lại là của nghĩa trang của thôn Văn Điển và xã Tứ Hiệp của huyện Thanh Trì.
Nhưng nằm trên đất quận Hoàng Mai.
Đấy là một cái nghĩa trang như vậy.
Một cái ô nữa là một cái trường học.
Trường tiểu học ở khu đô thị mới Tây Nam Linh Đàm khoảng 1,1 ha.
Thì có khoảng độ 4.000 mét là đất ao đình làng Bằng A.
Và cái này thì.
Nguyện vọng của chính quyền và nhân dân là cũng phải giữ lại ao đình, phải điều chỉnh quy hoạch.
Thì do đó ngay hai cái ô này, thứ nhất là về giải phóng mặt bằng này.
Hoặc là vấn đề phải điều chỉnh lại quy hoạch.
Thì nó mất rất nhiều cái thời gian mà đến nay có thể là chưa điều chỉnh xong quy hoạch đó.
Để xác định là phần nào sẽ giữ lại cảnh quan di tích.
Ao đình và phần nào sẽ là xây dựng trường học.
Qua vấn đề trên có thể thấy muôn hình vạn trạng trong quy hoạch sử dụng đất, xây dựng các khu đô thị tồn tại những bất hợp lý.
Kèm với đó là cả những bức xúc chưa có lời giải của người dân.
Trong khi nhà ở xã hội chưa được đầu tư đúng mức.
Nhiều người dân vẫn phải sống trong cảnh khổ cực, mưu sinh, sinh hoạt thiếu thốn.
Những khu đô thị cao cấp được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Lại bỏ hoang.
Đó không chỉ là lãng phí.
Tài nguyên đất, tài sản xã hội.
Mà còn là bài học cho Hà Nội.
Về bài toán quy hoạch.
Chỗ thiếu thì vẫn thiếu.
Thừa thì vẫn thừa.
Tạo nên sự nghịch lý trong xã hội.
Vẫn trên một diện tích thôi.
Nhưng người ta xây dựng một cái chung cư cao tầng.
Và các chung cư đấy.
Với cái giá bán rất là cao bởi vì nó là thương mại qua cấp.
Bên dưới là hệ thống hạ tầng xã hội.
Phục vụ rất tốt.
Thế thì trên một cái diện tích đấy.
Thì người ta đầu tư vào theo cách đấy.
Thì người ta sẽ thu lợi lại rất cao.
Trong khi đó nhà ở xã hội thì.
Anh không thể bán giá cao được.
Nhà ở xã hội là phục vụ cho công nhân.
Phục vụ cho những người lao động.
Trong đó có cả học sinh, sinh viên.
Có cả những người làm.
Công nhân nhà nước là trí thức.
Nhưng mà lương bổng ấy.
Đủ ăn và có thể là tích lũy nào đấy.
Không thể có tiền để mà.
Mà mua những cái.
Cái loại bất động sản đấy được.
Để giải quyết những tồn tại trên.
Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 06 về quy hoạch xây dựng, quản lý và phát triển bền vững đô thị Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trong đó nêu rõ các nhiệm vụ và giải pháp.
Hoàn thiện thể chế chính sách.
Tạo thuận lợi cho quá trình đô thị hóa.
Công tác quy hoạch, xây dựng, quản lý và phát triển đô thị bền vững.
Đồng thời đẩy mạnh phát triển nhà ở.
Hệ thống hạ tầng đô thị đồng bộ.
Hiện đại.
Bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội.
Tuy nhiên, hơn cả là chính quyền địa phương, sở ngành.
Cần nghiêm túc thực hiện nghị quyết số 06 của Bộ Chính trị.
Có như vậy thì tình trạng trên mới được giải quyết triệt để.